Để giải tỏa khách, ngành đường sắt đã lập thêm tàu từ Đà Nẵng đi Hà Nội, Sài Gòn.
Đồng thời tăng cường phòng dịch COVID-19 trên các đoàn tàu và dưới ga.
Nhằm giải tỏa hành khách tại Đà Nẵng, ngành đường sắt lập thêm tàu tăng cường từ Đà Nẵng đi Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh trong ngày 27 tháng 7.
Chiều Đà Nẵng Hà Nội chạy thêm tàu se 20 xuất phát lúc 18 h 45 phút.
Chiều Đà Nẵng thành phố Hồ Chí Minh chạy thêm tàu se 27 xuất phát lúc 20 h 20 phút.
Cùng với đó sẽ miễn phí đổi trả vé cho hành khách có ga đi hoặc đến là các ga Đà Nẵng.
Tam Kỳ, Quảng Ngãi trong khoảng thời gian từ ngày 27 tháng 7 đến ngày 12 tháng 8.
Vé cá nhân trả trước giờ tàu chạy 4 tiếng, vé tập thể trả trước giờ tàu chạy 10 tiếng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho cán bộ công nhân viên và hành khách đi tàu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam yêu cầu các đơn vị tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng dịch COVID-19 tại các nhà ga và trên các đoàn tàu.
Lập hai tổ thường trực tại ga Hà Nội và ga Sài Gòn, cử nhân viên y tế túc trực thường xuyên.
Soát và kịp thời phát hiện nếu có trường hợp khách có biểu hiện nhiễm bệnh.
Hướng dẫn hành khách khai báo y tế điện tử, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang trước khi lên tàu.
Căn cứ vào tình hình thực tế và nhu cầu đi lại của hành khách.
Ngành đường sắt sẽ tiếp tục điều chỉnh lịch tàu chạy trên các tuyến.
Trên cơ sở chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.